Vietnam Airlines 10,9%, tức 5.787 chuyến, Vasco 7,0%, 464 chuyến. Tỷ lệ chậm chuyến của Bamboo Airways thấp nhất 6,2% với 413 chuyến. Nho sứ Nhật Bản là mặt hàng hoa quả nhập khẩu cao cấp nhưng được các tiểu thương bán với giá lẻ từ 260 đến 270 nghìn đồng một kg.
Thậm chí, mua số lượng lớn tính theo thùng loại 2 hai hai kg, mức giá chỉ khoảng 200.000 đến 220.000 đồng một kg.
Mặc dù khẳng định đây là giống nho Nhật Bản, song nhiều tiểu thương từ chối việc lý giải vì sao giá bán lại rẻ như vậy.
Nho sữa giá khoảng 200.000 đồng một kg thực chất là có xuất xứ từ vùng Vân Nam hay Nam Ninh, Trung Quốc.
Vì tâm lý khách dị ứng với hàng Trung Quốc nên người bán gắn mác Nhật.
Cho dễ bán hơn.
Vốn là các thương hiệu thời trang đình đám trên thế giới, nhưng ngay tại Việt Nam.
Zara Mango lại nhận không ít phàn nàn của khách hàng về nguồn gốc sản phẩm.
Một số sản phẩm được bày bán tại các cửa hàng Zara và Mango có sự không thống nhất về xuất xứ trên mác và tem phụ.
Một số mẫu quần áo váy của thương hiệu Mango dù xuất xứ ghi trên mác là Campuchia.
Ấn Độ, Myanmar hoặc Việt Nam, nhưng nhãn phụ lại đều xác định tên nước sản xuất là Trung Quốc.
Tại Zara, xuất xứ hàng hóa thậm chí còn loạn hơn với nước sản xuất là Trung Quốc. Đại diện của hãng này cho biết có thể.
Nhầm lẫn. Mới đây, Thaco cho ra mắt ba mẫu xe X3, X5 và X7 thế hệ mới.
Trong đó hai mẫu BMW X3 và X5 vừa bước sang thế hệ hoàn toàn mới.
BMW X3, X5 và X7 được đánh giá là bộ ba mẫu xe dòng X quan trọng, nhận được nhiều kỳ vọng từ khách hàng.
Đây là ba mẫu xe BMW được mong đợi nhất tại thị trường Việt Nam với công nghệ tiên phong.
Ở phân khúc SUV, tập đoàn BMW tạo xu hướng và đưa ra thuật ngữ SAV, tức Sport Activity Vehicle.
Với những mẫu xe có số lẻ như X1, X3, X5 là xe Việt giã.
Mang đậm phong cách thể thao năng động, những mẫu xe có số chẵn X2, X4, X6 thuộc phân khúc SAC.
Sport Activity Corp mang phong cách thể thao cá tính hơn.
Theo kết quả khảo sát trên 80.000 đơn hàng tại năm nước Việt Nam, Thái Lan, Malaysia, Singapore, Indonesia của iPrice Insights.
Ở Việt Nam, khi mua sắm trên nền tảng thương mại điện tử, khách hàng mất trung bình 5 đến 6 ngày mới nhận được hàng.
Con số này cao hơn nhiều so với Thái Lan, nơi người tiêu dùng được giao hàng nhanh nhất với thời gian trung bình là 2,5 ngày.
Việt Nam còn là thị trường có thời gian nhận hàng chậm.
Nhất trong năm nước Đông Nam Á, trung bình mỗi kiện hàng bị giao trễ tới 24 giờ.
Nước xếp thứ hai là Thái Lan chỉ nhận hàng chậm trung bình 7 giờ.
Tuy nhiên, 51,4% khách hàng cho biết cảm thấy hoàn toàn hài lòng với dịch vụ vận chuyển khi mua sắm trực tuyến.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua nghị quyết về việc điều chỉnh địa giới đơn vị hành chính giữa các quận Cầu Giấy, Bắc Từ Liêm và Nam Từ Liêm.
Tám tổ dân phố Bắc Nghĩa Tân thuộc phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm về địa giới của phường Nghĩa Tân, quận Cầu Giấy.
Chuyển diện tích đất tự nhiên của tổ dân phố số 28 khu tập thể bệnh viện 198 đang thuộc phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm về địa giới của phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy.
Thưa quý vị, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về các thông tư, quy định và thị trường.